Tài sản Trần Thị Thủy, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm trú tại huyện Hưng Nguyên đã thông tin tới các nạn nhân là Thủy có mối quan hệ với lãnh đạo, cán bộ cơ quan nhà nước, hứa hẹn lo cho các bị can bị cáo được tại ngoại, hưởng án treo, giảm nhẹ hình án phạt tù, thậm chí là chỉ xử phạt hành chính, từ đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 10 năm 2023 cho đến tháng 1 năm 2024, các đối tượng đã lừa đảo 8 bị hại trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ án sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố đối với đối tượng Nguyễn Hữu Nghị, trú tại huyện Phú Tân về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 9 năm 2021 đến ngày bị bắt giam, Nguyễn Hữu Nghị công tác tại Ủy ban Nhân dân xã Phú Thạnh, sau đó được luân chuyển công tác đến Ủy ban Nhân dân xã Phú Lâm, huyện Phú Tân với chức danh là công tác công chức địa chính, nông nghiệp, xây dựng và môi trường.
Quá trình công tác tại hai đơn vị trên, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nghị đã thực hiện hành vi thỏa thuận nhận tiền, bảo lãnh làm cấp mới sang tên và chuyển đổi mục đích sử dụng đất cho 11 người với 12 hồ sơ ở xã Phú Thạnh.
Và 5 người với 5 hồ sơ ở xã Phú Lâm.
Sau đó, Nghị chỉ thực hiện làm một phần hoặc không thực hiện làm theo nội dung đã thỏa thuận.
Rồi chiếm đoạt tiền của 16 người trên với tổng số tiền là gần 500 triệu đồng.
Với hành vi là tàng trữ súng hơi PCP trái phép.
Hai đối tượng vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tuệ phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện và xử lý.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng cùng chú thành phố Đồng Xoài khai nhận.
Dùng súng hơi bắn đạn trì PCP được mua thông qua mạng xã hội YouTube vào năm 2022 để săn bắn chim.
Qua công tác tuyên truyền giáo dục, việc tàng trữ sử dụng súng hơi là hành vi vi phạm pháp luật.
Hai đối tượng đã tự nguyện giao nộp súng hơi cho Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Phước để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào trưa ngày hôm nay, ngày 16 tháng 4, tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn tại bãi đậu xe ô tô, sau đó cháy lan sang một quán cà phê bên cạnh.
Khiến cho nhiều khách hàng bỏ chạy. Vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn căn nhà cùng với nhiều phụ tùng và làm hư hỏng hai đầu kéo ô tô.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 12 h 15 phút cùng ngày, người dân bất ngờ phát hiện cột khói đen.
Và lửa bốc cao từ phía sau một bãi để ô tô với hàng chục chiếc ô tô đầu kéo.
Tại tổ 8 thuộc khu phố 3, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa. Nhận được tin báo, đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy công an tp Biên Hòa đã điều động hai xe chuyên dụng cùng với 10 cán bộ chiến sĩ.
Tới hiện trường dập lửa. Do cháy lớn sát vách tường một quán cà phê nên đã cháy lan phía sau quán này.
Khiến cho nhiều khách hàng và nhân viên trong quán tháo chạy ra ngoài và di rời tài sản.
Sau gần 1 giờ đồng hồ thì vụ cháy được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân của vụ cháy hiện đang được.
Cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, để phục vụ nhu cầu đi chơi trong dịp lễ tăng cao 30 tháng 4.
Và mùa 1 tháng 5 sắp tới thì nhiều hãng hàng không đã lên kế hoạch tăng chuyến để phục vụ hành khách.
Theo đó, Vietnam Airlines sẽ tăng cường hơn 100 chuyến bay nội địa và quốc tế, tương ứng với hơn 15.000 chỗ ngồi.
Các đường bay du lịch nội địa được tăng chuyến gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi Nha Trang và Đà Nẵng.
Huế, Quy Nhơn, Đà Lạt, Phú Quốc, Côn Đảo và ngược lại.
Các đường bay du lịch quốc tế sẽ gồm các chuyến bay đến Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan, Lào, Campuchia.
Thời gian bay của hành khách vào các ngày 30 tháng 4 đến hết ngày 2 tháng 5.
Vietjet cũng vừa thông báo sẽ tăng chuyến bay, bổ sung thêm 86.000 ghế dịp lễ.
Kéo giá vé về mức 490.000 đồng ở nhiều chặng bay.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên.